Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục Tạp chí Đối ngoại phát sóng trên kênh Truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching the Foreign Affairs Magazine on Nhân Dân.
Thưa quý vị, quan hệ Việt Nam và Italia đang trải qua thời kỳ tốt đẹp nhất kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao cách đây 45 năm. The relations between Vietnam and Italy are at their highest level since the establishment.
Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, chúng tôi xin kính mời quý vị đến với những chia sẻ của đại sứ Cecilia Piccioni.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Italia tại Việt Nam.
Những ấn tượng của bà về vẻ đẹp đất nước, con người Việt Nam. In today's Vietnam Stories, we'd like to introduce you to Italian Ambassador to Vietnam, Cecilia Piccioni, to hear her impressions on the beauty of the Vietnamese.
Tiểu mục Chuyện xa xứ sẽ tiếp tục chương trình với câu chuyện của một người con đang sinh sống và học tập ở xa Tổ quốc. The Far From Home section will continue.
The show with the story of a Vietnamese citizen who is living and working abroad. Kết thúc chương trình như thường lệ sẽ là tiểu mục.
Nhắn gửi quê nhà với những lời nhắn gửi của du học sinh Việt Nam tại các quốc gia trên thế giới.
Gửi tới người thân và gia đình. The postcard and mail section will conclude the show today with messages sent from overseas Vietnamese students.
Phái đoàn thường trực của Italia tại Liên Hợp Quốc tại New York, Hợp chủng quốc Hoa Kỳ với chức danh tham tán thứ nhất, trưởng phòng phát triển kinh tế và là đại biểu Italia tại Ủy ban Kinh tế Tài chính của Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc. First of all, we would like to say